Chiều ngày 19 tháng 11, Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đã tạm giữ hai thuyền bơm hút vận chuyển cát trái phép trên sông Đồng Nai.
Đoạn thuộc địa phận phường Bửu Long, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai, đồng thời tiếp tục lấy lời khai của các đối tượng liên quan.
Khoảng 3 giờ cùng ngày, lực lượng công an thành phố Biên Hòa phát hiện 5 đối tượng trên hai thuyền máy đang bơm hút cát trái phép trên sông Đồng Nai.
Đoạn thuộc địa phận phường Bửu Long nên đã tổ chức vây bắt.
Các đối tượng trên hai thuyền đã tăng ga bỏ chạy, buộc lực lượng chức năng phải nổ súng chỉ thiên để khống chế các đối tượng.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng ghi nhận trên hai thuyền đều được trang bị nhiều máy móc mã lực lớn.
Cùng hệ thống vòi rồng chuyên dụng để bơm hút cát, hàng chục mét khối cát đã được bơm lên khoang thuyền.
Bước đầu các đối tượng khai nhận hàng đêm nếu bơm hút cát trái phép chót lọt sẽ đưa đi một số tỉnh miền Tây để tiêu thụ.
Hiện vụ việc đang được công an thành phố Biên Hòa tiếp tục điều tra làm rõ.